Vi để lách luật. Về bản chất, nhiều điểm đón trả khách của các doanh nghiệp này đang hoạt động không khác gì các bến cóc thực thụ.
Tình trạng xe dù, xe trá hình hoạt động nghênh ngang đang là vấn đề nhức nhối trong kinh doanh vận tải hành khách.
Nhiều loại xe lợi dụng hình thức hợp đồng du lịch, sử dụng phương tiện từ 7 tới 16 chỗ để vào trong thành phố đưa đón và trả khách.
Thực trạng nhức nhối này đòi hỏi cơ quan chức năng cần phải có giải pháp để tăng cường ngăn chặn, giải quyết triệt để.
Trong chuyên đề Giao thông kết nối hôm nay, chúng tôi sẽ đề cập tới vấn đề này. Sau khi gọi điện thoại đặt chỗ đi xe tuyến thành phố Hồ Chí Minh Đà Lạt qua tổng đài, vào đúng 22 giờ, nhóm phóng viên có mặt tại bến xe lậu Thành Bưởi nằm ở số 1 đường Vĩnh Viễn, phường 2, quận 10, thành phố Hồ Chí Minh để làm thủ tục lên xe. Tại quầy bán vé, chúng tôi được nhân viên giao cho một phiếu đặt chỗ như thế này.
và nơi đến, chứ không có bất cứ thông tin gì về thuế hay phí như một chiếc vé xe bình thường.
Chiếc xe sau khi lên đủ khách và chạy ra khỏi địa phận thành phố Hồ Chí Minh cũng là lúc nhân viên nhà xe bắt đầu thu tiền của từng người.
Đây chính là quy trình hoạt động của xe khách trá hình.
Dù hoàn toàn chạy đúng bản chất là tuyến cố định, thế nhưng kiểu đặt chỗ thu tiền lại như loại hình xe hợp đồng.
Và dựa vào lá bùa xe hợp đồng, hàng đêm những chiếc xe khách của Thành Bưởi.
Vẫn cứ ngang nhiên hoạt động.
Trách nhiệm để cho xe trá hình hoạt động ngang nhiên thuộc về lực lượng thanh tra giao thông, Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm.
Điều đáng ngạc nhiên là lực lượng này biết.
Rõ phương thức lách luật của xe trá hình nhưng lại bất lực trong xử lý.
Và cũng không có bất cứ một cơ quan chức năng nào truy trách nhiệm của chính thanh tra giao thông. Dư luận bên ngoài họ cho rằng đây là hoạt động trá hình, nhưng mà.